Mở đầu sẽ là tin tức về cơn bão số 3.
Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 25 tháng 8, vị trí tâm bão ở trên vùng ven biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 13.
Dự báo trong những giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, sau đó là hướng Tây Tây Bắc.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là vùng áp thấp trên khu vực Bắc Bộ.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 19,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 113,0 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền, khu nuôi trồng thủy sản và các hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Ở khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ bao gồm huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô.
Gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 10.
Sóng biển cao từ 2,5 đến 3,5 mét, biển động mạnh.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, do ảnh hưởng của bão nên trong ngày hôm nay đến đêm mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có mưa to đến rất to và rông.
Lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Cảnh báo nguy cơ lũ quét, sạt lở đất, nguy cơ xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc và ngập úng cục bộ.
Tại các khu dân cư vùng trũng thấp.
Sang đến chiều ngày 27, mưa sẽ giảm nhanh và đến ngày 28 thì chỉ còn mưa ở diện vài nơi.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực sẽ chỉ giao động từ 24 đến 32 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa to từ hôm nay đến đêm mai.
Với lượng mưa có thể lên tới 100 hai trăm linh mm, có nơi trên 250 mm.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét.
Và sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Sau đó cũng từ chiều ngày 27 thì mưa có xu hướng giảm dần.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn khá mát mẻ khi cao nhất sẽ chỉ giao động.
Ở xung quanh ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Nên mưa rông mạnh sẽ tiếp tục duy trì đến đêm mai.
Riêng tại Thanh Hóa, lượng mưa có thể lên tới 50 100 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Từ ngày 27 mưa giảm nhanh.
Trời có nắng gián đoạn.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây chưa tăng cao, vẫn sẽ chỉ phổ biến từ 25 đến 34 độ.
Các tỉnh còn lại của Trung Bộ trời cũng chuyển nhiều mây hơn.
Có mưa rào và rông rải rác vào chiều tối.
Từ ngày 27 tháng 8, mưa giảm nhanh trên khu vực.
Có chăng cũng chỉ xuất hiện vào chiều tối ở các tỉnh phía Nam.
Trời có nắng gián đoạn cùng mức nhiệt cao nhất ở xung quanh ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Tại phía Nam, nằm ở phía nam của hệ thống thời tiết phân tích như ở trên.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam.
Nên tại Tây Nguyên tiếp tục có mưa rông diện nhiều nơi, cục bộ có mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày 27 tháng 8, khi các hệ thống gây mưa đồng loạt suy yếu.
Thì mưa sẽ giảm hơn về cường độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng có mưa rông mạnh kéo dài đến đêm ngày 26.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió rất mạnh.
Và sau đó từ ngày 27 thì mưa rông sẽ giảm nhanh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn ở trong ngưỡng 24 ba mươi ba độ.